Liên quan đến hành vi tàng trữ trái phép ma túy tổng hợp, ngày 24 tháng 1 năm 2022.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Huế đang tạm giữ hình sự Trần Văn Quang Vũ.
Sinh năm 1979, trú tại phường Kim Long, tp Huế.
Trước đó vào lúc 23 h 45 phút ngày 21 tháng 1, tại số 163 đường Trần Huy Liệu.
Công an phường Đông Ba phát hiện Trần Văn Quang Vũ cùng một số đối tượng khác.
Tụ tập có dấu hiệu mua bán, tàng trữ sử dụng trái phép chất ma túy.
Thu giữ trên người Vũ có 87 viên nén màu hồng là ma túy tổng hợp và nhiều dụng cụ dùng để sử dụng ma túy.
Vũ là đối tượng đã có 5 tiền án, mới được tha tù vào tháng 6 năm 2000.
Hiện công an phường Đông Ba đã bàn giao đối tượng, tăng vật cho đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tp Huế thụ lý theo thẩm quyền.